Thông tin từ bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị này tiếp nhận 15 nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra tại tỉnh Con Tum vào ngày 13 tháng 4.
Các nạn nhân thuộc đoàn cán bộ Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm.
Đến chiều ngày 15 tháng 4, 6 bệnh nhân chỉ bị chấn thương nhẹ đã được làm thủ tục xuất viện.
Cụ thể, ngày 14 tháng 4, khoa cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận 15 người là nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Kon Tum.
Sau khi thực hiện biện pháp cận lâm sàng và khám sàng lọc, có 6 người được xuất viện, 2 trường hợp chỉ định nhập khoa chấn thương sọ não.
Một trường hợp nhập khoa tai mũi họng, một trường hợp điều trị tại khoa ngoại thần kinh và 5 người nhập viện điều trị tại khoa ngoại chấn thương chỉnh hình.
Đến chiều ngày 15 tháng 4, các bác sĩ nhận định có một nạn nhân NCD 54 tuổi đang trong tình trạng nặng, tiếp tục được theo dõi hồi sức tích cực.
Nạn nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê do xuất huyết não, đa chấn thương.
Bên cạnh đó, hai trường hợp khác nhập viện tại khoa chấn thương sọ não đang trong tình trạng đa chấn thương, có dấu hiệu xuất huyết não.
Một người phụ nữ nhập khoa tai mũi họng trong tình trạng bị chảy máu mũi nhiều, chuẩn đoán gãy xương chính mũi và chấn thương đầu mặt.
Nạn nhân đang được điều trị và theo dõi thêm, có thể xuất viện sau 2 đến 3 ngày.
Như đã đưa tin trước đó, khoảng 16 h 45 phút ngày 13 tháng 4, tại km 157 quốc lộ 24, đoạn qua thôn Đắc Bùi.
Xã Đắc Tờ Re, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải với xe khách 36 chỗ.
Vụ va chạm khiến một người tử vong và 22 người bị thương đều ở trên xe khách. Công an tỉnh Kon Tum đang điều tra làm rõ vụ việc.
Nằm trên giường bệnh điều trị trong tình trạng đa chấn thương, tài xế điều khiển ô tô tải, ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi.
Trú tại huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai, vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại khoảnh khắc va chạm với xe khách chạy ngược chiều xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 4. Ông Nguyễn Đức Hùng nhớ lại, chiều ngày 13 tháng 4, ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum về tỉnh Gia Lai. Biết đoạn đường nhiều khúc cua quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm với tốc độ khoảng 40 km/h. Ông Hùng cho biết, khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, ông bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều vượt một.
xảy ra vào chiều ngày mười ba tháng bốn
Sau đó, ông la lớn bảo con trai nằm xuống ghế, rồi đầu xe tải tông vào xe khách, đẩy xe khách xuống rãnh nước bên đường.
Sau vụ va chạm, ông bị thương ở tay, còn con trai ông bị mảnh vỡ của xe khách bắn vào đầu.
Rất may, bác sĩ nói hai cha con ông chỉ bị thương nhẹ.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Để thăm hỏi các cán bộ, nhân viên của đơn vị này gặp nạn trong vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Số cán bộ nhân viên trên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có kế hoạch làm việc ở Con Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV.
Ở phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hcm, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, sinh năm 1998.
Trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Trao đổi về tình hình sức khỏe của các nạn nhân vụ tai nạn, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum cho biết.
Đến sáng ngày 14 tháng 4, có hai trường hợp bị thương nặng, tiên lượng chuyển biến xấu.
Gia đình nạn nhân đã có yêu cầu xin chuyển viện. Tuy nhiên, bệnh nhân cần được hội chẩn, đánh giá lại.
Các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nêu trên đều trú ở tp hcm 22 người nên có nhu cầu xin ra viện.
Chuyển về tp hcm để điều trị, tiện người nhà chăm sóc.
Anh Phan Văn Quý, sinh năm 1983, trú tại Hà Giang, tài xế xe khách biển kiểm soát 23F 000XX, bị nạn nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng.
Mọi thứ chỉ diễn ra trong tích tắc. Hôm qua vào khoảng 1:30, 2 giờ kém, tôi đang di chuyển rất chậm rãi vì chuẩn bị tới đoạn cua tay áo.
Lúc ấy tôi đang chở 24 người, trên xe có hai lái xe để lái luân phiên và một phụ xe.
Khi chưa tới khúc cua, thấy ánh đèn ngược chiều đi rất nhanh, tôi đã giả phanh và đi chậm lại.
Bất chợt, xe container lao nhanh tới rồi bị lật về phía xe tôi, đè lên 1/2 xe khách.
Khi xảy ra tai nạn, đầu óc tôi choáng váng. Khi bừng tỉnh, cảnh tượng hành khách gặp nạn khiến tôi còn sốc hơn.
Dù là tài xế có gần 20 năm kinh nghiệm và qua lại cung đường này nhiều lần, nhưng mỗi khi đến khúc cua này tôi luôn đi chậm vì đoạn đây là đoạn cua kép rất dễ xảy ra tai nạn.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang cho biết, tài xế xe container Levante sinh năm 1985.
Ở xã Hoành Sơn, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, lần đầu tiên vận chuyển hàng từ Hà Nội lên Hà Giang, không quen đường, khi lưu thông đến đoạn đường trên thì xảy ra tai nạn.
Là người dân gần hiện trường vụ tai nạn, anh Trần Xuân Thuận ở xã Tứ Quận bàng hoàng kể lại, khoảng hơn 1 giờ ngày 5 tháng 3, tôi đang ngủ thì nghe thấy tiếng nổ lớn.
liền mở cửa chạy ra ngoài thì thấy cảnh tượng kinh hoàng.
Nhiều nạn nhân vụ tai nạn nằm dưới rãnh thoát nước, một số người bị biến dạng phần mặt, có người đã nắm lấy tay tôi cầu cứu.
Lập tức tôi gọi điện cho lực lượng dân quân xã Tứ Quận và hô hào hàng xóm tới cứu giúp.
Chị Hoa cũng cho biết, sau tai nạn, các nạn nhân bị thương nằm la liệt trước cửa nhà chị.
Do ở nhà một mình nên lúc đầu chị sợ không dám mở cửa, chỉ chắp tay cầu mong mọi người bình an.
Sau khi bình tĩnh lại, chị cùng với mọi người tiếp nước, lấy khăn lau cho các nạn nhân và động viên, an ủi các gia đình.
Theo chị Hoa, vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua gấp, luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Danh tính các nạn nhân tử vong được xác định là LHHQ, sinh năm 1989, trú tại xã Bình Hòa, huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
VTMT sinh năm 1988, trú tại xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
VHC sinh năm 1987, trú tại xã Thụy Văn, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
TNTGV, sinh năm 2000, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Và VCC sinh năm 1987, trú tại xã Mỹ An, huyện Thạch Phú, tỉnh Bến Tre.
Trong khi đó, ba bệnh nhân còn lại có tình trạng nhẹ hơn.
Các bệnh nhân chủ yếu có các chấn thương vùng tay, chân, bụng và hiện sức khỏe đã ổn định.
Sáng sớm ngày 5 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang Nguyễn Văn Sơn cũng đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đề nghị bệnh viện huy động tối đa nhân lực, máy móc, vật tư và sự hỗ trợ chi viện của bệnh viện tuyến trên để tập trung chữa trị tốt nhất cho những người bị thương.
xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội với xe container chở hàng từ Hải Phòng đi Hà Giang.
Vụ tai nạn khiến cho cả hai phương tiện hư hỏng nặng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, vụ tai nạn khiến 5 người tử vong tại chỗ, gồm 2 nam 3 nữ, 5 người khác bị thương, trong đó có lái xe khách, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Qua kiểm tra nhanh với hai tài xế ô tô, cả hai không có cồn, các điều kiện về người và phương tiện đảm bảo.
Tại hiện trường, cảnh sát đã huy động lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và các lực lượng khác tham gia cấp cứu và khắc phục hậu quả.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, bước đầu, cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cùng với đó, cảnh sát giao thông đã kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chân ma túy với hai tài xế điều khiển ô tô nhưng không phát hiện vi phạm.
Sau khi nghe báo cáo sơ bộ vụ tai nạn giao thông khiến 5 người tử vong và nhiều người bị thương tại Tuyên Quang.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Yêu cầu Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khẩn trương tổ chức đoàn công tác tới hiện trường.
Phối hợp với lãnh đạo tỉnh, chỉ đạo khắc phục hậu quả, thăm hỏi nạn nhân, chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Lãnh đạo chính phủ cũng yêu cầu khẩn trương báo cáo về tình hình, nguyên nhân vụ việc, phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Ra công điện của Thủ tướng, chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc và các giải pháp ngăn ngừa, không để xảy ra vụ việc tương tự.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Kon Tum, ô tô bị nạn thuộc nhà xe Ngọc Gái do tài xế Phan Nhật, 34 tuổi cầm lái.
Sự cố được xác định do tài xế thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ khi chạy tới khúc cua Cùi Trỏ ở huyện Đắk Rây.
Qua kiểm tra, tài xế không có nồng độ cồn trong hơi thở, âm tính với chất ma túy.
Xe khách sản xuất từ năm 2012, còn hạn đăng kiểm đến tháng 4 năm 2025.
Chiều ngày 4 tháng 2, tức ngày 25 tháng Chạp, ông Sang, 57 tuổi, điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum vẫn còn choáng váng, đau nhức do nhiều chấn thương sau vụ tai nạn xe khách đêm qua.
Ô tô chở ông cùng với 36 người khi chạy đến quốc lộ 14 ở khu thôn Đắc Cô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Rây đã lao xuống vực sâu hơn 20 mét.
Ông Sang kể, cách đây một tuần, từ Đắk Lắk ra Huế thăm người thân.
Lúc 14 h ngày ba tháng 2, ông đón ô tô về tại Đắk Lắk.
Dọc đường, xe rước một số khách từ Huế, Quảng Ngãi về Con Tum, Đắk Lắk ăn Tết. Trong đó có khoảng 10 trẻ em.
Khi xe đến địa phận tỉnh Con Tum, trời tối, đường đồi núi khúc khuỷu, ông chợp mắt trên giường nằm phía sau cabin vì mệt mỏi.
Gần 22 giờ, ông tỉnh giấc vì tiếng động mạnh ở đầu xe do đâm vào lan can. Chưa kịp phản ứng thì người bị quay vòng liên tục.
Phần đầu và ngực của ông nhiều lần đập vào tay cầm giường nằm, khung sắt. Vài giây sau, ông bất tỉnh.
Khi mở mắt thì thấy giỏ sách, mảnh kính vỡ đè lên, còn thân người bị kẹt trong khung xe biến dạng.
Bị thương khắp người, song ông Sang vẫn cố gắng chui qua thanh sắt, theo đường cửa sổ xe thoát ra ngoài.
Lúc này, nhiều người trên ô tô la hét cầu cứu cùng với tiếng trẻ em khóc lóc.
Ông Sang cho biết, xe như khúc cây lăn nhiều vòng xuống vực. Kể thêm may mắn là nơi xe khách gặp nạn có nhiều hộ dân sinh sống.
Khoảng hơn 10 phút sau, họ chạy xuống vực sâu, dọi đèn pin tiếp cận đưa một số nạn nhân ra ngoài.
Bản thân ông bị gãy xương không thể gượng dậy, được nhiều người khiêng lên đặt ở ven đường chờ xe cấp cứu.
Vị trí xảy ra tai nạn nằm trên cung đường có nhiều đoạn quanh co, hiểm trở của quốc lộ.
14, tuyến huyết mạch dài 980 km nối Tây Nguyên với các tỉnh miền Trung và Đông Nam Bộ.
Từ năm 2017, một số người lập ra đội SOS đèo Lò Xo, tuyến đèo dài 30 km, chuyên cứu nạn những sự cố giao thông ở khu vực.
Ở cách hiện trường gần 15 km, anh Ngô Quang Quyết cùng 5 thành viên trong đội.
Cứu nạn đèo Lò Xo tới ứng cứu nạn nhân ngay khi biết tin.
Đến nơi, trước mắt anh là ô tô đã biến dạng, kính cửa sổ, chắn gió vỡ nát.
Khung đỡ giường nằm bị cong vênh, nhiều thanh sắt gãy đâm trúng người ngồi trong xe.
Các trục bánh xe trước đứt lìa, phía ngoài ô tô có nhiều vết xước lớn, kéo dài do trà sát vào đất đá.
Trước đó, người dân địa phương đã đưa hơn 20 người ra ngoài. Họ ngồi xung quanh kêu gào do đau nhức, mất máu.
Lúc này, đội SOS cùng với cảnh sát giao thông tiếp tục dọi đèn pin, chui vào trong xe tìm người mắc kẹt.
Nhiều người cũng tỏa ra xuống phía dưới tìm người có thể văng ra ngoài.
Đến gần sáng, việc tìm kiếm mới kết thúc.
Theo anh Quyết, đoạn khu vực xảy ra tai nạn có các bụi cây rẻ lớn mọc trên nhiều đụn cát.
đã tạo thành chướng ngại vật giúp xe khách không bị lan xuống quá sâu.
Xe giường nằm có nhiều nệm mút, chăn mền cũng giúp cho người trên xe giảm va đập.
Trung tâm y tế huyện Đắk Rây.
Ở cách đó hơn 15 km đã điều 4 xe cấp cứu cùng 15 y tá, hộ lý đến hiện trường hỗ trợ đưa 21 người từ 3 đến 57 tuổi về điều trị.
Bác sĩ Y Vũ, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đắk Rây cho biết.
Lúc đó, hầu hết nạn nhân tỉnh táo nhưng tinh thần hoảng loạn.
Nhiều người bị xây sát, dập cơ bắp. Còn 3 ca bị thương nặng đã chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Trước đó, vào tối muộn ngày ba tháng 2, xe ô tô khách biển kiểm soát.
mươi bảy b năm trăm hai mươi chín lưu thông trên quốc lộ 14 theo hướng bắc vào nam.
Trên xe lúc này có gần 40 người, bao gồm cả tài xế và phụ xe.
Khi đến xã Đắk Rong thuộc huyện Đắk Rây, chiếc xe khách bất ngờ lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Vì rơi xuống vực sâu nên xe ô tô khách bị biến dạng hư hỏng nặng.
Hàng chục hành khách bị thương và mắc kẹt trong xe hoảng loạn kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi đã phối hợp với các cơ quan chức năng huyện Đắk Rây.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường phá cửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Ghi nhận ban đầu có hàng chục người bị thương, không có người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định do lái xe không làm chủ tốc độ, không giảm tốc độ khi đi qua đoạn đường cong cua.
và xe mất lái tự gây tai nạn.
Hiện chưa có kết quả trích xuất, giám sát hành trình nên chưa xác định tốc độ xe.